Hướng tới kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Sáng nay, Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 đã khai mạc.
Đây cũng là dịp để biểu dương, tôn vinh các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến, biểu thị cho tinh thần yêu nước.
Yêu chủ nghĩa xã hội trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự đại hội.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc là phong trào thi đua được Bộ Công an phát động hàng năm.
Gắn với phong trào công an nhân dân học tập, thực hiện và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Cuộc vận động xây dựng phong trào, phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Đã góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Phong trào được nuôi dưỡng bằng các phong trào thi đua đặc biệt theo đợt, thực hiện các chuyên đề công tác.
Các cuộc vận động được lồng ghép, gắn kết cùng với các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Với hiệu quả ngày càng cao hơn bằng hình thức tổ chức phong phú, hấp dẫn.
Từ các phong trào thi đua đã xuất hiện các sáng kiến, nhiều mô hình hay như làm hết việc chứ không làm hết giờ.
Ra sức thi đua vì bình yên biên giới, vì hạnh phúc của nhân dân, thắp sáng ước mơ tuổi trẻ công an nhân dân.
Chung sức vì biển đảo quê hương.
Tại đại hội, nhiều tấm gương điển hình tiên tiến trong các lĩnh vực như đấu tranh với tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đã chia sẻ những khó khăn trong đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Các cán bộ chiến sĩ đã không ngừng nâng cao trách nhiệm, sáng tạo, dũng cảm, mưu trí.
Tham gia đấu tranh chống tội phạm, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Những mô hình hay phát huy được tác dụng tiếp tục được nhân rộng.
Trước khi vào dự đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu dự đại hội.
Đã tham quan triển lãm tranh của các cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân, phác họa lại công việc hàng ngày của mình.